Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây qua quá trình kiểm tra, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã phát hiện.
Quán karaoke mở chui đang phục vụ nhiều khách hát.
Đáng chú ý, qua test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện 3 nhân viên đang tiếp khách dương tính với Covid-19.
Vào chiều 10 tháng 1, thông tin từ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Cơ quan này đã vừa lập biên bản đối với hai quán karaoke trên địa bàn lén lút hoạt động.
Vi phạm các quy định phòng chống dịch, đồng thời đưa đi cách ly y tế đối với ba nhân viên phục vụ dương tính với covid mười chín.
Trước đó vào tối mùng 7 tháng 1, Công an quận Cầu Giấy tổ chức kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke trên địa bàn, phát hiện quán karaoke số 5 Trần Duy Hưng.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy đang lén lút đón khách.
Ở hai phòng của quán, lực lượng chức năng phát hiện 16 nhân viên.
Khách hát đang sử dụng dịch vụ.
Công an quận Cầu Giấy đã thu giữ 27 chai rượu các loại, 57 bình khí N20, một túi bóng cao su tại hiện trường.
Tại cơ sở karaoke số 45 Tú Mở, phường Trung Hòa, lực lượng chức năng phát hiện 16 nhân viên đang phục vụ 8 khách trong hai phòng.
Đáng chú ý, qua test nhanh, Công an quận Cầu Giấy phát hiện 3 nhân viên dương tính với Covid-19.
Công an quận Cầu Giấy đã lập biên bản đối với hai cơ sở vi phạm.
đồng thời thực hiện quy trình cách dùng
công an quận cầu giấy đã lập biên bản đối với ba nhân viên dương tính với covid mười chín
Theo quy định. Vào tối mùng 10 tháng 1, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn vừa có thêm 2.832 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 712 ca trong cộng đồng.